Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã tặng quà Tết cho các gia đình chính sách, hộ nghèo, nạn nhân chất độc da cam, công nhân, người lao động có hoàn cảnh khó khăn tại tỉnh Hải Dương.
Ban tổ chức đã trao tặng 350 suất quà, mỗi suất quà gồm 1 triệu tiền mặt và một phần quà cho 350 gia đình chính sách, hộ nghèo, nạn nhân chất độc da cam, công nhân, người lao động có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Phát biểu chỉ đạo, đồng chí Phạm Bình Minh cho biết, năm qua tỉnh Hải Dương đã đạt nhiều kết quả tích cực, tuy nhiên, Hải Dương có 6.399 người nhiễm chất độc da cam dioxin, còn có 15.255 hộ nghèo, vẫn còn nhiều công nhân người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Đồng chí Phạm Bình Minh đề nghị tỉnh Hải Dương cần quan tâm hơn nữa và có chính sách tốt hơn nữa cho các nạn nhân nhiễm chất độc da cam, hộ nghèo, gia đình chính sách và công nhân người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Cùng ngày, đồng chí Phạm Bình Minh đã đi thăm và tặng quà hai bà mẹ Việt Nam anh hùng tại thành phố Hải Dương.